Thưa quý vị, ngày 12 tháng 4, Công an tỉnh Hà Nam tổ chức kỷ niệm 50 năm.
Ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát cơ động.
Đây là dịp cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động ôn lại chặng đường lịch sử và truyền thống vẻ vang 50 năm qua.
Tiếp tục phấn đấu vươn lên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, nhân dân và ngành giao phó.
Tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang 50 năm qua, lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Hà Nam.
Phấn đấu không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả trên mọi mặt công tác.
Thực hiện thắng lợi các phương án phòng chống khủng bố, bạo loạn gây rối, nâng cao chất lượng luyện tập thực binh.
Nâng cao sức khỏe, kỹ năng chiến đấu nhằm chủ động trong công tác đấu tranh trấn áp tội phạm.
Tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.